Ngày 24 tháng 10, bản Nhọt Lợt, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An của Việt Nam đã tổ chức kết nghĩa với ba bản.
Thẩm Khướng, Huồi Ngua, cụm bản Phà Đánh, Huồi Pá, cụm bản Mường Dương, huyện Mường Quắn, tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Nâng tổng số lên 21 bản của Việt Nam kết nghĩa với 23 bản của Lào.
Theo biên bản ký kết, các bên sẽ tích cực tuyên truyền, vận động người dân bảo vệ nguyên trạng đường biên.
Cột mốc và dấu hiệu vành đai khu vực biên giới.
Bên cạnh đó, hai bên cam kết giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, xóa bỏ các tập tục lạc hậu.
Tổ chức các hoạt động giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục, thể thao.